Hơn chục ngày qua, Hà Nội ghi nhận hàng nghìn ca mắc COVID-19 mỗi ngày, trong đó cao nhất lên tới gần 2.000 ca mắc một ngày. Dự báo số ca mắc mới sẽ tiếp tục tăng lên trong những ngày cuối năm. Trước đó, thành phố Hà Nội có thông báo về cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội tính đến ngày 24 tháng 12. Theo đó, thành phố vẫn ở cấp độ 2 màu vàng, nguy cơ trung bình về dịch COVID-19. Tuy nhiên,

Các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Tây Hồ, Hoàng Mai thông báo siết chặt kỷ luật kỷ cương hành chính trong việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới, tuyên truyền, nhắc nhở, kiểm tra, xử phạt theo quy định đối với các hành vi vi phạm, hạn chế tổ chức các cuộc họp, hội nghị đông người chưa cần thiết, tăng cường họp trực tuyến và ứng dụng công nghệ thông tin trong giải quyết công việc.
Các quận này cũng yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thực hiện bán hàng mang về và dừng hoạt động sau 21 giờ hàng ngày.
Trao đổi với báo chí, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết, trước tình hình số ca mắc mới tăng nhanh, Hà Nội sẽ kịp thời điều chỉnh các biện pháp hành chính phù hợp như có thể xem xét dừng, hạn chế các hoạt động tập trung đông người, các hoạt động lễ hội, tôn giáo.
Mặc dù số ca mắc của Hà Nội tăng cao trong những ngày gần đây, nhưng quan trọng nhất là Hà Nội vẫn chủ động kiểm soát dịch, bà Hà nói.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, dự kiến số ca mắc mới COVID-19 mỗi ngày ở Hà Nội có thể còn tăng lên đến 2.000-3.000 trường hợp mỗi ngày trong dịp cuối năm. Tuy nhiên vẫn trong dự báo và thành phố cũng đã có phương án đáp ứng.
Đề cập đến thực tế, ngày càng nhiều địa phương trên địa bàn thành phố chuyển sang cấp độ 3, Giám đốc CDC Hà Nội cho biết sẽ khoanh gọn theo khu vực nguy cơ chứ không cách ly xã hội như trước đây.
Chiều ngày 26 tháng 12, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản số 23401 chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập triển khai các giải pháp giảm tử vong do COVID-19.
Theo đó, với ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh xác định mắc COVID-19 cần được phân loại, đánh giá nguy cơ, chẩn đoán, đánh giá mức độ lâm sàng để phân luồng, chuyển tuyến, tiếp nhận điều trị kịp thời.
Người bệnh đến khám chữa bệnh phải được sàng lọc kỹ, đặc biệt lưu ý hỏi về lịch sử tiêm chủng vaccine COVID-19, 100% đối với người bệnh phải nhập viện, ghi nhận tại phiếu khám vào viện.
Các cơ sở khám chữa bệnh sắp xếp luồng di chuyển, khu vực khám, buồng bệnh ưu tiên để bảo vệ nhóm nguy cơ cao, người trên 50 tuổi, mắc bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine phòng COVID-19.
Mỗi cơ sở thu dung điều trị COVID-19 sẵn sàng 2 tầng để xử trí cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 chuyển cấp độ.
Việc tiếp nhận bệnh nhân nặng, nguy kịch yêu cầu tất cả các bệnh viện không được từ chối, đảm bảo người bệnh được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám chữa bệnh gần nhất.
Sau khi ổn định, bệnh viện thực hiện khám phân loại mức độ bệnh, đánh giá nguy cơ để phân luồng đến nơi điều trị phù hợp.
Các cơ sở thu dung điều trị COVID-19 cung ứng đầy đủ thuốc, vật liệu tiêu hao, trang thiết bị, trang phục phòng hộ cá nhân.
Rà soát lại cơ sở hạ tầng, hệ thống oxy, bình bồn, chai, thiết bị phụ trợ, bảo đảm tồn trữ và cung cấp oxy y tế cho người bệnh.
Từ tuyến cơ sở đến các bệnh viện theo phân tầng điều trị.
Trước đó ngày 16 tháng 12, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Bệnh viện trực thuộc trường đại học, y tế bộ ngành yêu cầu triển khai các biện pháp giảm nguy cơ tử vong người bệnh COVID-19.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Trong đó nhấn mạnh hiện chưa ghi nhận biến chủng Omicron tại Việt Nam.
Tuy nhiên, nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta là rất lớn và cùng với các biến chủng đang lưu hành.
Sẽ làm gia tăng nguy cơ mắc COVID-19 ở người thuộc nhóm nguy cơ như người trên 50 tuổi.
Có bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chủng chưa đầy đủ.
Quận Màu Cam, Ba Đình, Hà Nội đã ban hành các quy định siết lại phòng chống dịch.
Dừng tụ tập đông người, dừng bán hàng ăn uống tại chỗ.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình yêu cầu các đơn vị, tổ chức hạn chế họp.
Hội nghị đông người chưa cần thiết, tăng cường hình thức họp trực tuyến và ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong giải quyết công việc, các phòng, ban, đơn vị thuộc quận tổ chức cho cán bộ, công chức.
Người lao động làm việc luân phiên 50 tại cơ quan, 50 làm việc tại nhà.
Trừ các lực lượng vũ trang, y tế và các lực lượng khác theo quy định.
Đối với sự kiện, hội nghị phục vụ mục đích chính trị, kinh tế xã hội.
Phải tổ chức trực tiếp thì giảm tối đa số lượng người tham dự, phòng họp thông thoáng và khử khuẩn trước khi tổ chức.
Hạn chế dùng điều hòa trung tâm, đo thân nhiệt, đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, ngồi giãn cách.
Học sinh lớp 12 các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên trên địa bàn quận.
Tạm dừng đến trường, chuyển sang dạy học trực tuyến cho đến khi có thông báo mới. Thì mình cũng là người dân, mình chủ trương mình theo cái quyết định của nhà nước, của chính phủ yêu cầu thì mình.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thực hiện bán hàng mang về và dừng hoạt động sau 21 giờ hàng ngày.
Các hoạt động thể dục, thể thao trong nhà và ngoài trời hoạt động theo quy định.

các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thực hiện bán hàng mang về và dừng hoạt động sau hai mươi một h hàng ngày
Các khách sạn hoạt động không quá 50 công suất, chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Sau quận Ba Đình, dự kiến các quận của Hà Nội mới chuyển màu cam là Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.
Sẽ tiếp tục có văn bản chỉ đạo phòng chống dịch, hạn chế tụ tập đông người, chỉ cho bán hàng ăn uống mang về.
Trước đó, các quận Đống Đa, Hai Bà Trưng đã có văn bản siết công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Sau khi nâng từ cấp độ 2 màu vàng lên cấp độ 3 màu cam.
Theo công bố cấp độ dịch, Hà Nội đã có 8 quận trung tâm ở cấp độ 3, màu cam, vùng nguy cơ cao.
Bao gồm Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.
Chiều ngày 25 tháng 12, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng vừa ký thông báo về cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội.
Theo đó, trong thời gian 2 tuần, trên địa bàn Hà Nội đã ghi nhận 17.832 trường hợp mắc covid mười chín.
Tại cộng đồng.
Cụ thể, tính đến 10 giờ sáng ngày 24 tháng 12, toàn thành phố vẫn ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, chỉ còn một huyện ở cấp độ 1, nguy cơ thấp tương ứng với màu xanh, giảm 3 quận huyện so với thông báo.
Vào ngày 17 tháng 12 là Phúc Thọ. Ngoài ra, 21 quận huyện thị ở cấp độ 2, màu vàng vùng nguy cơ.
Đặc biệt, Hà Nội hiện có 8 quận trung tâm ở cấp độ 3, màu cam, vùng nguy cơ cao, bao gồm Ba Đình, Đống Đa.
Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.
Đây cũng là các quận có số ca bệnh tăng vọt trong 14 ngày trở lại đây.
Cụ thể, theo Ủy ban Nhân dân thành phố, tại quận Ba Đình, số ca mắc trong cộng đồng 14 ngày qua là 1.172 ca.
Số ca mắc cộng đồng trên 100.000 dân một tuần là 250.
Con số tương ứng với quận Đống Đa là 1.726 và 220.
Tại quận Hai Bà Trưng là 1.630 và 273 ca, quận Hoàn Kiếm 495 và một trăm bảy.
Quận Hoàng Mai là 2 212 và 207 ca, quận Long Biên 1 303 và một trăm chín mươi.
Quận Nam Tử Liêm là 1.142 và 201 ca, quận Tây Hồ 523.
Và 157 ca. Về cấp xã phường, có 396 địa phương ở cấp độ 1, 116 xã phường ở cấp độ 2, 67 xã phường ở cấp độ 3.
Nguy cơ cao màu cam. Số xã phường màu cam tăng tới 42 xã phường so với tuần trước đó.
Quận Ba Đình có 9 phường, bao gồm Quán Thánh, Đội Cấn, Cống Vị, Trúc Bạch, Phúc Xá, Kim Mã, Liễu Giai, Thành Công, Giảng Võ.
Quận Đống Đa có 11 phường bao gồm Văn Miếu, Khâm Thiên, Trung Phụng, Quốc Tử Giám, Khương Thượng, Kim Liên, Ô Chợ Dừa, Hàng Bột, Phương Liên, Quang Trung, Thổ Quan.
Huyện Gia Lâm có một xã là Đa Tốn. Quận Hà Đông ba phường bao gồm Yên Nghĩa, Dương Nội và Biên Giang.
Quận Hai Bà Trưng có 12 phường bao gồm Đông Mác, Phố Huế, Vĩnh Tuy, Cầu Dền, Thanh Lương, Phạm Đình Hổ, Trương Định, Thanh Nhàn, Bạch Đằng, Lê Đại Hành, Minh Khai và Đồng Nhân.
Quận Hoàn Kiếm có 4 phường bao gồm Hàng Đào, Cửa Đông, Cửa Nam, Phúc Tân.
Quận Hoàng Mai 12 phường bao gồm Thanh Trì, Tân Mai, Tương Mai, Lĩnh Nam, Trần Phú, Vĩnh Hưng, Mai Động, Yên Sở, Đại Kim, Thịnh Liệt, Giáp Bát, Định Công.
Quận Long Biên ba phường gồm có Ngọc Lâm, Gia Thụy, Phúc Đồng.
Quận Nam Từ Liêm hai phường là Tây Mỗ và Mễ Trì.
Quận Tây Hồ 5 phường bao gồm Quảng An, Thụy Khuê, Xuân La, Yên Phụ, Bưởi.
Huyện Thanh Trì có 3 xã bao gồm Đại Áng, Tứ Hiệp, Tân Triều.
Huyện Thường Tín một xã là Văn Bình và huyện Ứng Hòa có một xã là Sơn Công.
Hiện, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn thành phố là 98,23%, đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine là 95,1%, đã đạt tỷ lệ tối thiểu là.
Trước đó, hai quận Đống Đa, Hai Bà Trưng và 25 phường màu cam đều đã siết lại các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể, cấm tụ tập đông người, cấm cửa hàng ăn uống bán tại chỗ, chỉ được phép bán mang về đến.